Theo cáo trạng, Tuấn đứng ra phân công các bị cáo thành ba nhóm.
Một nhóm đóng giả làm người đi tìm mua nhà đất để tiếp xúc bị hại.
Nhóm khác làm người môi giới đi mua nhà đất bán lại để hưởng tiền chênh lệch.
Nhóm còn lại đóng giả là đại gia đi tìm mua nhà đất để chiếm đoạt tiền đặt cọc của người bị hại rồi bỏ trốn.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 9 năm 2010 đến tháng 5.
Năm 2011, Tuấn cùng đồng bọn đã thực hiện 3 vụ lừa đảo chiếm đoạt trên 1 tỷ đồng của nhiều bị hại trên địa bàn tỉnh An Giang.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Văn Tuấn, Ngô Nguyễn Anh Vũ.
Mỗi bị cáo 13 năm tù, Nguyễn Văn Khiêm 12 năm tù, Châu Quốc Tuấn 8 năm tù.
Nguyễn Việt Hải 5 năm tù và Nguyễn Văn Phê 5 năm tù.
Đồng thời buộc các bị cáo phải bồi thường cho các bị hại trên 700 triệu đồng.